Trong bối cảnh số ca nhập viện và tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục gia tăng.
Cùng sự xuất hiện biến chủng mới Omicron gây lo ngại, Sở Y tế tp Hcm vừa có văn bản khẩn.
Gửi lãnh đạo các bệnh viện trên địa bàn thành phố về việc sẵn sàng tiếp nhận người bệnh trong tình hình mới.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện cần giả soát, tái cấu trúc và chức năng bệnh viện.
Cho phù hợp với yêu cầu thu dung, điều trị COVID-19 và các bệnh lý thông thường khác.
Củng cố và chuyển đổi khu cách ly thành đơn vị covid mười chín để sẵn sàng thu dung, điều trị người mắc covid mười chín.
Các cơ sở khám chữa bệnh phải thực hiện nghiêm tổ chức phân luồng, sàng lọc các trường hợp.
Nghi nhiễm để phát hiện ca bệnh, quản lý chặt chẽ, tránh lây nhiễm chéo.
Ngoài ra, các bệnh viện cần ra soát, tái cấu trúc và chức năng bệnh viện cho phù hợp với yêu cầu thu dung.
Điều trị COVID-19 và các bệnh lý thông thường khác.
Riêng các khu cách ly COVID-19 tại tất cả các bệnh viện cần củng cố và chuyển đổi khu cách ly thành đơn vị COVID-19.
Để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, đảm bảo mỗi đơn vị COVID-19 có số giường tối thiểu bằng 10% tổng số giường của cả bệnh viện.
Chưa bao gồm số giường của khoa đơn vị hồi sức covid mười chín.
Các bệnh viện chuyên khoa nhi, nhiễm và đa khoa hạng 1.
Thành đơn vị hồi sức COVID-19 trực thuộc khoa hồi sức tích cực, chống độc để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh nặng.
Nguy kịch, khuyến khích các bệnh viện thành lập khoa hồi sức COVID-19.
Về tiếp nhận điều trị người bệnh, bố trí buồng riêng biệt tại các khoa lâm sàng, sẵn sàng tiếp nhận người bệnh.
Cần được điều trị tiếp các bệnh lý nền do các bệnh viện điều trị COVID-19 chuyển đến.
Sau khi đã có xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Duy trì buồng cách ly tạm tại các khoa lâm sàng dành cho trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Sở Y tế yêu cầu tất cả bệnh viện tăng cường phối hợp và sẵn sàng tiếp nhận người bệnh hậu covid mười chín.
Khi nhận được yêu cầu chuyển viện của các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các bệnh viện đã chuyển đổi công năng toàn bộ để điều trị covid mười chín.
Được yêu cầu giữ nguyên gồm Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Trưng Vương, An Bình, huyện Củ Chi.
Các bệnh viện đã tách đôi, tiếp tục duy trì là Bệnh viện Quân dân Y miền Đông, Phạm Ngọc Thạch.
Từ Dũ, Hùng Vương, Nguyễn Tri Phương, Nhi Đồng thành phố.
Tổng quy mô giường bệnh của các bệnh viện chuyển đổi công năng, chuyên tiếp nhận điều trị COVID-19 khoảng 4.300 giường.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện kể trên cập nhật lại quy mô giường bệnh để trình ubnd tp.
Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm vừa có công văn khẩn.
Gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, tổ điều phối nguồn nhân lực tham gia phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm.
Kiến nghị tiếp tục hỗ trợ lực lượng y tế thuộc Bộ Quốc phòng tham gia trạm y tế lưu động trên địa bàn tp hcm.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Theo Giám đốc Sở Y tế tp hcm, ngành y tế và ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện đang xây dựng lộ trình đảm bảo nhân sự.
Tại chỗ để tiếp tục phát huy hiệu quả mô hình trạm y tế lưu động khi lực lượng quân y rời thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 29 tháng 11, số ca f cách ly tại nhà còn tương đối cao, tập trung ở 8 quận huyện.
Trong đó quận 12 có 6 327 ca f, huyện Hóc Môn có 8 147 ca, thành phố Thủ Đức có 20 522 ca, huyện Bình Chánh có 7 166 ca.
Quận Gò Vấp có 3 973 ca, quận Bình Tân có 4 210 ca, quận Tân Phú có 4 829 ca, huyện Nhà Bè có 1 181 ca.
Do đó, Sở Y tế tp hcm kiến nghị Ủy ban nhân dân tp hcm đề xuất Bộ Quốc phòng tiếp tục hỗ trợ duy trì hoạt động 85 trạm y tế lưu động.
với 153 nhân viên y tế trên địa bàn tp hcm đến hết tháng mười hai năm 2021.
Ngày 1 tháng 12, Sở Y tế tp hcm cho biết đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về việc thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo Sở Y tế, hệ thống y tế tư nhân trên địa bàn thành phố hiện nay.
64 bệnh viện tư nhân, 215 phòng khám đa khoa, 6.223 phòng khám chuyên khoa và hơn 9 nhà thuốc tư nhân.
Cụ thể, Sở Y tế đề xuất 4 cơ chế bao gồm.
Cơ sở y tế tư nhân được đăng ký làm trạm y tế lưu động để chăm sóc và điều trị f tại nhà.
Trung tâm y tế quận huyện ký hợp đồng trách nhiệm với phòng khám tư nhân.
Phân bố số f theo quy định từ 50 đến 100 người.
Điều kiện là nhân lực trạm y tế lưu động tư nhân tối thiểu ba người, trong đó ít nhất một bác sĩ và một điều dưỡng.
Thuốc điều trị covid mười chín do trung tâm y tế cấp, còn thuốc điều trị bệnh nền và cơ sở vật chất.
Trang thiết bị sẽ do trạm y tế lưu động tư nhân tự trang bị.
Toàn bộ chi phí chăm sóc f của trạm y tế lưu động tư nhân do ngân sách nhà nước chi trả.
Tiền công khám tại nhà là 27.500 đồng một lần khám.
Chi phí đi lại là 20 đồng một lượt khám tại nhà.
Tiền công lấy mẫu xét nghiệm test nhanh là 16.700 đồng.
Cơ sở y tế tư nhân được tham gia chăm sóc f tại nhà sẽ hoạt động theo cơ chế thỏa thuận.
Với người bệnh và có kiểm soát.
Cụ thể, người bệnh COVID-19 được quyền lựa chọn bác sĩ tư nhân để chăm sóc điều trị tại nhà.
Và chịu trách nhiệm thanh toán tiền công khám, chi phí đi lại của nhân viên y tế theo giá thỏa thuận.
Sở Y tế quy định giá cho một lần khám tại nhà không cao hơn giá khám dịch vụ.
Của các bệnh viện công lập trên địa bàn là 200.000 đồng một lượt khám.
Đối với các bệnh viện tư nhân, điều trị người bệnh covid mười chín tại bệnh viện.
Ngân sách nhà nước sẽ thanh toán chi phí điều trị covid mười chín như tiền khám bệnh.
Tiền giường, dịch vụ kỹ thuật theo mức giá dịch vụ khám chữa bệnh được Bộ Y tế quy định.
Bệnh viện tư nhân cũng được thanh toán tiền ăn, chi phí sinh hoạt, chi phí mai táng nếu có theo quy định.
Đối với các chi phí khác phục vụ theo yêu cầu của người bệnh như tiền phòng, tiền ăn.
Thì bệnh viện thu theo mức giá thỏa thuận.
Ngoài ra, Sở Y tế tp hcm cũng đề xuất cho các cơ sở cách ly tập trung như cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, khách sạn được lựa chọn cơ sở y tế tư nhân đủ điều kiện tham gia thực hiện chăm sóc f.
Và ký hợp đồng theo mức giá thỏa thuận.
Liên quan tới việc tiêm vaccine mũi 3, trước thông tin xuất hiện biến chủng mới Omicron trên thế giới.
Việc triển khai tiêm vaccine ngừa Covid-19 mũi 3 đang được người dân quan tâm.
Đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ người dân đến hạn mũi ba cao.
Nên đang trong chế độ chờ để được hướng dẫn triển khai tiêm vaccine mũi ba.
Nhiều nước ở châu Âu, Israel đã triển khai tiêm.
Cho người dân nhằm giảm số ca mắc và chuyển nặng khi quyết định thích ứng với covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang là địa phương có số người đến hạn tiêm vaccine mũi ba cao.
Sở Y tế tp hcm cho biết đã có công văn gửi đến Bộ Y tế và nhận được văn bản trả lời.
Đề xuất hướng dẫn tiêm vaccine mũi ba cho những đối tượng này.
Bộ Y tế cho biết, Ban chỉ đạo phòng chống dịch rất quan tâm vấn đề này.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, thành phố sẽ tập trung tiêm vaccine cho các đối tượng chưa tiêm mũi hai.
Là các cháu từ 12 đến 17 tuổi.
Thành phố Hồ Chí Minh chủ trương phải đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm và thuyết phục vận động người dân tiêm vaccine.
Nhằm đạt độ bao phủ tốt nhất.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nói.
Thời gian tới, khi Bộ Y tế có hướng dẫn về tiêm mũi ba.
Quan điểm của tp hcm là sẽ tiêm cho tất cả đối tượng đủ điều kiện theo hướng dẫn.
Theo một số nghiên cứu trên thế giới.
Ghi nhận tỷ lệ kháng thể ở người đã được tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Sau 15 tuần sẽ giảm đi một nửa.
Như vậy, sau khi tiêm vaccine mũi 2 khoảng 4 đến 6 tháng.
Kháng thể của người được tiêm có thể giảm và có nguy cơ mắc bệnh, nhưng ít diễn tiến nặng.
Việc tiêm đúng thời gian quy định sẽ giúp COVID-19 dần trở thành bệnh cúm thông thường.
Đồng thời cũng theo các chuyên gia, nếu triển khai tiêm vaccine mũi 3 cho người dân.
Cần chuẩn bị kỹ lưỡng và tuyên truyền cho người dân hiểu.
Tránh tình trạng người dân đổ xô đi tiêm vaccine khi chưa đến thời gian tiêm mũi ba.
Thượng tá, bác sĩ chuyên khoa 2 Vũ Đình Ân, phó giám đốc Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện Quân y 175, Bộ Quốc phòng cho biết.
Đẩy nhanh tiêm vaccine mũi 3 ngừa COVID-19 là cần thiết.
Tuy nhiên, người dân cần chú ý, vaccine tiêm vào cơ thể cần có thời gian sinh ra hệ miễn dịch.
Nên chúng ta cũng không nên dựa vào xét nghiệm kháng thể.
Nếu thấy thấp mà vội vàng đi tiêm vaccine mũi ba khi chưa đủ thời gian mũi hai đã tiêm trước đó.
Hiện nay, theo ghi nhận của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đã có 16 nước xuất hiện biến chủng mới Omicron.
Triển khai tiêm mũi ba nhanh chóng đang là cuộc chạy đua của các nước đã xuất hiện biến chủng này.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố cho biết.
Tiêm mũi 3 triệu chứng nhẹ hơn mũi 1 và mũi 2.
Tuy nhiên, tiêm chủng mũi 3, chúng ta cần lưu ý về chứng rối loạn đông máu xảy ra ở người lớn.
Hoặc viêm cơ tim ở trẻ nhỏ nên cẩn trọng vẫn là điều cần thiết.